Có hay không dáng vóc của một ai đó ẩn chứa trong những câu thơ ngọt ngào, thấm đượm đó?
Nếu chỉ đơn thuần là một dòng sông với những cánh lục bình trôi bềnh bồng như thế.
Liệu có đủ chất xúc tác để tạo nên những áng thơ tình lãng mạn như thế không?
Với nhạc sĩ Trương Quang Lục thì đó cũng như một cái duyên.
Ông là người đã phổ nhạc cho bài hát Vàm Cỏ Đông.

Cảm xúc và ký ức mỗi khi gảy lên từng nốt nhạc trong bài Vàm Cỏ Đông.
Luôn dạt dào như cái ngày đầu tiên ông nhận được những vần thơ của Hoài Vũ.
Một đêm trong năm
Tại vùng Trung Du Bắc Bộ.
Lúc đó là ở tỉnh.
Ở miền Bắc.
Thì tôi tình cờ nghe ngâm bài thơ Vàm Cỏ Đông.
Trên Đài Tiếng nói Việt Nam.
Và ngay trong tay tôi lúc bây giờ cũng có cái tờ báo.
Văn nghệ Trung ương đăng cái bài thơ Vàm Cỏ Đông.
Và khi đọc bài thơ đó thì tôi rất là xúc động.
Là vì bài thơ tuy nói về một con sông.
Nhưng mà nó toát lên cái hình ảnh.
Một miền đất phía Nam.
Đang chiến đấu rất là ác liệt.
Và bà con quyết tâm giữ con sông đó.
Cũng như là giữ làng xóm quê hương của mình.
Thì bài thơ nó rất là dài.
Có tới 11, 12 đoạn.
Của nhà thơ Hoài Vũ từ trong Nam gửi ra.
Thì tôi lâu nay vẫn có một cái suy nghĩ.
Rằng mình phải viết một cái gì đó.
Cho quê hương.
cho quê hương
Bức xúc đó nó kéo dài cả hàng 8, 9 năm trời.
Khi mà thấy bài thơ đó.
Thì tôi cảm thấy giống như là mình bắt được một cái.
Cái của quý.
Và nhanh chóng chọn những cái đoạn thích hợp.
Để mà phổ bài thơ đó.
Tức là như là một sự xuất thần.
Chỉ trong vòng hơn một tiếng đồng hồ.
Thì tôi đã phổ xong.
Một số đoạn của bài thơ đó.
Thành cái bài.
Thành ca khúc Vọng Tới Đông.
Thì cũng sợ là.
Mình không biết chết sống lúc nào.
Xin là chép hai bản.
Một bản là để trong túi.
Một bản thì gửi cho Giao Liên.
Để nhờ họ chuyển về cho.
Đài Phát thanh Giải Phóng.
Thì có một cái sự tình cờ, tức là.
Khoảng năm 66.
Tôi đi công tác cũng lại chiến trường Long An.
Đi cũng mang theo cái radio nhỏ nhỏ thôi.
Thì mở thì tình cờ lại nghe.
Các bạn dần có đông.
Nó bị nhạc sĩ Trương Lục Phổ.
Cái đêm mà đi trong lòng giặc.
Mà nghe cái bài giảng của ông.
nó thật là xúc động

không ngờ là
như những cái tình cảm

Là những cái tình cảm gửi gắm của mình về cái dòng sông này đã được thể hiện rất là mượt mà trên Đài Tiếng nói Việt Nam.
Bên dòng sông Vàm Cỏ.
Không chỉ có ca khúc Vàm Cỏ Đông.
Được đông đảo khán giả đón nhận.
Mà nó còn hiện hữu.
Trong những sáng tác khác của Hoài Vũ.
Như đi trong hương tràm.
Anh ở đầu sông.
Em cuối sông.
Những vần thơ này.
Sau đó cũng được phổ nhạc.
Bởi cố nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu.
Người đã góp công không nhỏ.
Trong việc đưa thơ của Hoài Vũ.
Đến gần hơn với công chúng.
Thì thực ra bài thơ nó thì.
Nhiều câu lắm, tới 13 đoạn.
Mà tôi chỉ lấy bốn đoạn.
Tức là lấy 16 câu.
Nhộng tới 57, 58 câu gì đó.
Mà những cái câu dài.
Toàn nói chuyện đánh giặc thôi.
Mà cái bài Anh ở đầu sông cuối sông.
Nói chuyện đánh giặc không thì.
Nó sợ người ta nghe người ta.
Không thích lắm. Tôi.
Chỉ lấy những cái đoạn về tình cảm thôi.
Đúng cái chỗ anh ở đầu sông cuối sông.
Mà cái chuyện này theo như tác giả kể.
Nhà thơ kể.
Thì đúng là cái chuyện thật.
Của nhà thơ Hoài Vũ.
Lúc bây giờ ông chưa có gia đình.
Cái cô du kích là.
Ở cuối sông Vàm Cỏ.
Mà ông ở đầu sông Cồn Cỏ.
Thì hai người cách xa.
Ông mới làm cái bài thơ đó. Rồi sau.
Này về thì hai người không còn, nhưng mà sau này thì.
Ổng có gia đình rồi.
Thành ra đó là cái mối tình mà.
Trong kháng chiến, trong chiến tranh.
Anh ở đầu sông em cuối sông, uống chung.
Dòng nước Vàm.
Có đông xa nhau.
Đã chín ba mùa lúa.
Sông Vàm Cỏ Đông.
Bây giờ vẫn thế.
Chẳng đổi thay nhiều.
So với thời còn bom đạn chiến tranh.
Có khác chăng là bà con sinh sống ven sông.
Đã an nhiên hơn, không.
Còn phập phồng lo sợ.
Những trận đánh bất ngờ của quân địch.
Người dân chân chất hiền lành.
Cày bừa vui vẻ.
Bên ngọn rau, cọng cỏ.
Những hình ảnh quen thuộc.
Gần gũi của mảnh đất phương Nam. Có đông đây ta quyết giữ từng chiếc xuồng tấm lưới cây dầm, từng con người làm nên.
Và dòng sông trong mát quanh năm.
Vàm Cỏ Đông đây.
Vàm Cỏ Đông đây.
Ta quyết giữ.
Từng mái nhà nép dưới răng dừa.
Từng thửa ruộng nơi đen màu mỡ.
Từng mối tình hò hẹn.
Ở tận sông Hồng.
Em có biết.
Quê hương anh.
Cũng có dòng sông.
Anh mãi gọi.
Với lòng tha thiết.
Nhà thơ Hoài Vũ.
Bây giờ thì đã khác xưa.
Hình ảnh chàng trai kiên cường.
Đánh giặc năm nào.
Đã thay bằng ông lão.
Với mái tóc điểm sương.
Mà bà con ở đây hay gọi là.
Muối đã nhiều hơn tiêu.
Nhìn bên ngoài thì thế thôi.
Chứ tận sâu trong tâm hồn.
Luôn dạt dào những cảm xúc sáng tác.
Và tất nhiên.
Sẽ chẳng bao giờ.
Ông quên được những ký ức.
Gắn liền với dòng sông Vàm Cỏ.
Ở tận sông.
Em có biết.
Những câu hát ngọt ngào.
Gắn liền với hình ảnh.
Của một dòng sông hiền hòa.
Ở miền quê Nam Bộ.
Cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Ơi Vàm Cỏ Đông ơi hỡi.